Liên quan đến vụ ô tô mất lái tông hàng loạt xe máy ở Quảng Ngãi, Công an thành phố Quảng Ngãi cho biết qua kiểm tra tài xế xe tải Nguyễn Trọng Tú trú tại phường Quảng Phú dương tính với nồng độ cồn.
Trước đó vào khoảng 19 h ngày 9 tháng 4, Nguyễn Trọng Tú lái xe tải mang biển kiểm soát 76C 0254, khi ô tô đến trước cổng trường tiểu học Trần Phú thì mất kiểm soát.
Chiếc xe leo lên vỉa hè tông liên tiếp ba xe máy, sau đó ô tô tải lao xuống đường tông hai xe máy khác rồi tông vào ô tô bốn chỗ mới dừng lại.
Tại hiện trường một xe bị mắc dưới gầm ô tô tải, nhiều xe khác nằm ngổn ngang, vỡ nát.
Tai nạn liên hoàn đã khiến cho hai người đi xe máy bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an đã phong tỏa tuyến đường để khám nghiệm hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.